Sau phiên trả lời chất vấn các đại biểu Quốc hội vào sáng nay của Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Liên quan đến lĩnh vực mà bộ này quản lý.
Cử tri đã có những đánh giá về chất lượng câu hỏi chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Và phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng.
Tôi ấn tượng rất nhiều đối với Trần Tuấn Anh, Bộ trưởng Bộ Công Thương.
Ông này được cái là trả lời rất là ngắn gọn và đồng thời cũng lưu loát.
Nên là cái mà tôi thấy được, tôi quan tâm nhiều nhất đến cái chuyện mà năng lượng tái tạo của mình, của Việt Nam mình.
Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh, người chủ trì cho người chủ của cái công trình này.
Tập trung vào chỗ này giải quyết trong thời gian này cũng như sắp tới.
Mà cũng nên nói với cử tri cả nước á, là cái thời gian nào.
Chúng ta hay bị có một cái tật là nói này sắp tới thôi.
Không nói đích danh là.
Đến bao nhiêu, đến cuối năm mà đến tháng mấy của năm ấy là giải quyết được.
Thì vừa qua là vấn đề ở bên điện lực đó.
Thì tăng giá về nguồn điện.
Nó chưa có theo mà cái thống nhất mà để thông báo đến người dân.
Để có cái lộ trình là tăng để người dân cũng có cái chuẩn bị biết cái mức điện.
Để mà mình là sử dụng là tiết kiệm như thế nào.
Hoặc là sử dụng là vào những cái giờ nào để hạn chế.
Mà hiện nay thì mình cũng có nhiều cái.
Nguồn điện rồi cũng phải tăng giá, cũng phải là xem xét.
Nó có theo mức, theo lộ trình để là tránh là ảnh hưởng đến là cái nguồn là thu nhập.
Trong gia đình của người dân, cái kinh tế cho nó ổn định.
Thì đó tôi thấy là cái cần có cái lộ trình để cho nó hợp lý hơn.